Thưa quý vị, thời gian gần đây trên địa bàn thành phố Lào Cai xuất hiện tình trạng nhiều nhóm thanh thiếu niên tụ tập.
Điều khiển xe mô tô, xe gắn máy với tốc độ cao, nẹt bô, rú ga trên các tuyến đường.
Gây mất trật tự an toàn giao thông và bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Để chủ động phòng ngừa đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Công an thành phố Lào Cai đã triển khai ra quân đợt cao điểm đặc biệt.
Nhằm kiên quyết xử lý nghiêm các nhóm thanh niên này, đảm bảo an ninh trật tự.
Và trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Trong đợt cao điểm này, Công an thành phố Lào Cai thành lập 4 tổ tuần tra kiểm soát lưu động 24 trên 24 giờ.
Gồm 48 đồng chí, sử dụng phương tiện mô tô công và cá nhân, tuần tra lưu động tại nhiều tuyến đường.
Trong đó chú trọng vào các trường hợp thanh thiếu niên điều khiển phương tiện phóng nhanh vượt ẩu.
Lạng lách, đánh võng, bốc đầu xe, tự ý thay đổi đặc tính kết cấu của xe.
Không chấp hành hiệu lệnh của đèn tín hiệu giao thông, điều khiển xe không đội mũ bảo hiểm, trở quá số người quy định.
Thực hiện theo cái ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo công an tỉnh thì trong cái thời gian này, công an thành phố Lào Cai tập trung các cái lực lượng.
Xử lý vào các đối tượng là thanh niên, thiếu niên, trong đó là có cả học sinh.
Các cái cháu ở đây thường sử dụng các cái xe máy mà xe mô tô ấy.
Thì cái kiến thức về pháp luật rồi là cái kỹ năng về xử lý ở đây là rất là yếu.
Cho nên là cái tình trạng đi ba đi bốn rồi phóng nhanh vượt ẩu là rất là phổ biến.
Từ 19 h ngày 27 tháng 10, công an thành phố đã đồng loạt gia quân triển khai ngay các biện pháp nghiệp vụ.
Tấn công vào các địa bàn, tuyến, đối tượng trọng điểm đã được xác định, đảm bảo đạt hiệu quả cao nhất.
Tính đến thời điểm 0 giờ ngày 3 tháng 11, các tổ công tác đã ngăn chặn nhiều vụ.
Tập trung đua xe, lạng lách đánh võng, tuần tra mật phục, kiểm tra hàng trăm đối tượng là thanh thiếu niên, học sinh trên địa bàn từ 15 đến 25 tuổi.
Qua đó tạm giữ trên 50 phương tiện xe gắn máy, xe mô tô, xử phạt hành chính 58 trường hợp vi phạm.
Lỗi như không đội mũ bảo hiểm, không gương chiếu hậu, không có giấy phép lái xe, không có đăng ký xe, không gắn biển số xe, chưa đủ tuổi điều khiển xe.
Ngoài ra, các trường hợp vi phạm là thanh thiếu niên, học sinh chưa đủ tuổi sẽ được mời phụ huynh đến bảo lãnh và xử lý vi phạm theo quy định.
Lực lượng chức năng sẽ rà soát thông tin cá nhân và gửi thông báo vi phạm về tới địa phương nơi cư trú và trường học hiện tại để phối hợp quản lý phương tiện con người trong thời gian tiếp theo. Hôm nay đèn đâu à?
Bọn cháu được tuyên truyền, công an huyện Mộc Khương đã tuyên truyền khi tham gia giao thông.
Dạ, chú tham gia giao thông về sau thì chắc là.
Khi em đảm bảo an toàn giao thông, đội mũ, xe lắp gương chiếu hậu đầy đủ, không thay đổi kết cấu xe và lạng lách đánh võng.
Dưới sự chỉ đạo của lãnh đạo Công an tỉnh, Công an thành phố Lào Cai đã triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, vừa tăng cường tuần tra kiểm soát, vừa đẩy mạnh tuyên truyền, phối hợp với gia đình, nhà trường để giảm thiểu tình trạng thanh thiếu niên điều khiển xe mô tô không đúng quy định.
Qua đó nhằm đảm bảo an ninh trật tự, lập lại trật tự an toàn giao thông trên địa bàn thành phố dịp cuối năm.